Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Mê Linh, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Liên, 33 tuổi, trú ở thôn Nội Đồng, xã Đại Thịnh, huyện Mê Linh về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Liên khai nhận, trước đó vào tối ngày 3 tháng 10, Liên nhận được điện thoại của người cháu họ cho biết bị một nhóm thanh niên trong tiệc cưới tại thôn Nội Đồng hành hung, phải đi cấp cứu.
Nghe tin, Liên cầm theo một cây đao, một dao bấm đi đến địa điểm trên và dùng cây đao chém trọng thương một thanh niên, đồng thời rủ thêm đồng bọn đến bệnh viện để tiếp tục truy sát người này.
Khi vào đến bệnh viện, nhóm của Liên lại gặp một nhóm thanh niên khác cùng Nguyễn Văn Khang, 27 tuổi, là người cùng thôn với Liên.
Tại đây, nhóm của Liên và Khang xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc giằng co, Liên rút dao bấm đâm một nhát vào ngực Nguyễn Văn Khang rồi bỏ chạy.
Do vết dao đâm trúng tim nên Nguyễn Văn Khang đã tử vong.
Công an huyện Mê Linh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Liên để điều tra về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.